Thí sinh thi tốt nghiệp trung học phổ thông khai báo y tế trực tuyến trước ngày 7 tháng 7.
Đó là một trong những yêu cầu mà Hà Nội đưa ra trong văn bản hướng dẫn liên ngành về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021 trên địa bàn do Sở Giáo dục và Đào tạo và Sở Y tế Hà Nội vừa ký ban hành.
Để tổ chức kỳ thi an toàn, Ban chỉ đạo thi quận, huyện, thị xã có trách nhiệm chỉ đạo các điểm thi xây dựng phương án phòng chống dịch COVID-19.
Tổ chức diễn tập điểm xong trước ngày 1 tháng 7, chỉ đạo các điểm thi phối hợp với trung tâm y tế quận, huyện, thị xã tổ chức vệ sinh khử khuẩn điểm thi.
Chỉ đạo các điểm thi tạo điều kiện thuận lợi, an toàn cho thí sinh và những người tham gia, bố trí các trường ở gần điểm thi mở cổng trường.
Hoặc bố trí khu vực thuận lợi để phụ huynh chờ đón thí sinh trong thời gian tổ chức kỳ thi.
Các điểm thi phải vệ sinh môi trường trong khuôn viên và xung quanh điểm thi, bảo đảm an toàn sạch sẽ, bố trí phòng thi thông thoáng, bảo đảm giãn cách chỗ ngồi cho thí sinh và không sử dụng điều hòa.